Mưa lũ đã làm chết một người và gây nhiều thiệt hại lớn về tài sản.
Bốn ngôi nhà dân, hai gian nhà trụ sở thôn, một phòng học bị sập hoàn toàn.
Gần 5 hecta hoa màu bị thiệt hại, làm chết nhiều gia súc gia cầm.
Nhiều tuyến đường giao thông trên quốc lộ 4C và từ trung tâm huyện đi ba xã biên giới.
Đã bị sạt lở nghiêm trọng, gây ách tắc cục bộ trong khoảng thời gian dài.
Ước tính tổng thiệt hại do mưa lũ gây ra tính riêng trên địa bàn huyện Mèo Vạc đã là gần 10 tỷ đồng.
Ngay sau khi nhận được thông tin, huyện Mèo Vạc đã chỉ đạo cho cấp ủy chính quyền các xã, thị trấn.
Tiếp tục ra soát, thống kê những hộ có nguy cơ sạt lở để hỗ trợ di rời đến nơi an toàn.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tiếp tục theo dõi thống kê tất cả thiệt hại.
Do trận mưa kéo dài để có phương án hỗ trợ kịp thời để nhân dân sớm ổn định cuộc sống.
Bước đầu, lãnh đạo huyện đã xuống động viên và hỗ trợ cho gia đình các nạn nhân.
Đồng thời kêu gọi nhân dân trên địa bàn tỉnh Hà Giang cũng như cả nước chung tay góp sức.
Giúp bà con khắc phục ảnh hưởng do mưa lũ.